Nào cũng có được. Trải qua bao biến cố của thời đại, chứng kiến bao biến thiên của lịch sử, địa giới hành chính có khi thay đổi, nhưng địa danh Nghi Xuân vẫn trường tồn hàng trăm năm qua để trở thành một miền quê đi vào thơ ca, lịch sử của dân tộc bởi những tên đất, tên người làm rạng rỡ non sông.
Người Nghi Xuân luôn lấy sự học làm đầu.
Học để thành người, học để thành danh.
Học để xây dựng một miền quê văn hóa anh hùng.
Sau hòa bình, bước vào công cuộc tái thiết và đổi mới, quê hương Nghi Xuân không ngừng đổi thay.
Đặc biệt, từ khi triển khai chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, Nghi Xuân thực sự vươn lên mạnh mẽ, trở thành điểm sáng trong công cuộc xây dựng và phát triển.
Huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh khởi động xây dựng nông thôn mới.
Trong điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Tỷ lệ hộ nghèo chiếm hơn 17%, có 10 xã đạt dưới 5 tiêu chí.
Tuy nhiên, với sự đoàn kết, quyết tâm, nỗ lực, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Nghi Xuân đã hoàn thành mục tiêu xây dựng Nghi Xuân trở thành huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Cuối năm 2018, Nghi Xuân được công nhận là huyện đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Hà Tĩnh, huyện thứ 56 trong toàn quốc vinh dự đạt danh hiệu này.
Về đích trước 2 năm so với dự kiến.
Thu nhập bình quân đầu người đạt gần 37 triệu đồng, tăng hơn 2 lần so với thời điểm năm 2009.
Thực hiện phương châm xây dựng nông thôn mới có điểm bắt đầu nhưng không có điểm kết thúc.
Sau khi trở thành huyện đạt chuẩn nông thôn mới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Nghi Xuân lại bắt tay vào thực hiện xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu.
Tiên Điền là một trong những.
Xã được chọn làm điểm để xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Hiện nay trên địa bàn có trường mầm non, trường tiểu học đạt chuẩn quốc gia mức độ 2.
Trên tổng số 7 khu dân cư đều tập trung xây dựng khu dân cư kiểu mẫu.
Các câu lạc bộ văn nghệ hoạt động thường xuyên.
Môi trường là tiêu chí được xã đặc biệt quan tâm.
Công tác tuyên truyền nhân dân phân loại rác thải tại hộ gia đình góp phần đảm bảo vệ sinh môi trường tại gia đình và khu dân cư.
Rác thải được thu gom, xử lý đúng quy định.
Tiên Điền đã và đang trở thành điểm đến tham quan, học tập xây dựng nông thôn mới của nhiều địa phương trên cả nước.
Dù đã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2016, nhưng khát khao xây dựng quê hương trở thành miền quê đáng sống vẫn luôn cháy bỏng trong mỗi người dân nơi đây.
Ngày càng có nhiều ngôi nhà mới khang trang, các tuyến đường xanh, sạch đẹp trải dài tới từng ngõ xóm.
Hệ thống giao thông nội đồng được cứng hóa, tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại, sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Phần thịt của cá, loại bỏ xương sống và xương răm. Phần thịt của cá sau khi nạo được đưa vào máy xay, rồi sau đó sẽ tiếp tục được cho vào máy nhồi.
Để bảo đảm độ dai của chả cá, quan trọng nhất vẫn ở khâu nhồi cá, sau đó đưa ra trộn đều với gia vị gồm muối, đường, tiêu, bột ngọt.
Hạt tiêu không phải xay nhỏ mà chỉ cần cho vỡ làm 2 đến 3 mảnh để khi ra thành phẩm, người dùng vẫn có thể cảm nhận được vị cay cay, tê tê.
Nơi đầu lưỡi của hạt tiêu khi thưởng thức.